Trong khuôn khổ chuyến thăm Australia ngày 24 tháng 7, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc làm việc với Bộ trưởng Ngân khố Scott Morrison.
Tiếp Bộ trưởng phụ trách các vấn đề nội các, môi trường và di sản bang New South Wales Gabriele Upton.
Dự và phát biểu khai mạc tại đối thoại các doanh nghiệp Việt Nam Australia và tiếp Chủ tịch Hiệp hội các nhà xuất khẩu thủy sản Australia cùng một số doanh nghiệp hàng đầu của Australia.
Tại cuộc làm việc, Bộ trưởng Ngân khố Liên bang Scott Morrison đánh giá cao Việt Nam trong vai trò nước chủ nhà APEC 2017.
Khẳng định chính sách của Australia dành ưu tiên hàng đầu cho hợp tác với ASEAN, mong muốn thúc đẩy ASEAN đoàn kết, tự cường, thịnh vượng và phát huy vai trò trung tâm ở khu vực.
Hai bên đánh giá cao quan hệ hai nước đang ở thời điểm rất tốt đẹp, hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại đầu tư hai chiều ngày càng được đẩy mạnh.
Bộ trưởng hoan nghênh Bộ Tài chính Việt Nam và Bộ Ngân khố Australia đã thiết lập quan hệ hợp tác chặt chẽ với việc ký biên bản ghi nhớ hợp tác giữa hai bộ vào năm 2012.
Hai bên nhất trí sớm hoàn tất thảo luận để ký kết bản ghi nhớ hợp tác cho giai đoạn mới từ nay đến năm 2020 nhằm tăng cường hỗ trợ, chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực tài chính ngân sách.
Hai bên cũng nhất trí thúc đẩy hợp tác trong khuôn khổ các diễn đàn tổ chức về kinh tế tài chính đa phương.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Nội các New South Wales Gabriel Upton, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao những đóng góp tích cực của bang New South Wales đối với sự phát triển quan hệ của hai nước.
Mong muốn với tiềm lực công nghiệp, nông nghiệp, tài chính, dịch vụ hàng đầu thế giới, bang New South Wales sẽ tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa, trở thành địa phương đi đầu thúc đẩy hợp tác kinh tế Việt Nam Australia.
Bà Gabrielle Upton khẳng định chính quyền bang New South Wales luôn đánh giá cao hợp tác với Việt Nam và sẽ khuyến khích các doanh nghiệp New South Wales tăng cường đầu tư hợp tác tại Việt Nam.
Bà Gabriel cũng khẳng định bang New South Wales luôn quan tâm tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt tại tiểu bang tiếp tục ổn định và phát triển.
Tại buổi đối thoại doanh nghiệp Việt Nam Australia với sự tham gia của hơn 150 đại biểu đến từ nhiều doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam và Australia.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao Australia là đối tác đầu tư lớn thứ 19 tại Việt Nam.
Với 407 dự án và 1,85 tỷ usd, đồng thời là thị trường đầu tư quan trọng của doanh nghiệp Việt Nam với 36 dự án giá trị gần 200 triệu đô la Mỹ.